Dù áp thấp gần bờ ở Nam Bộ đã suy yếu, nhưng cơn bão số 12 đang hướng vào các tỉnh Nam Trung Bộ.
Để kịp thời ứng phó với bão số 12, sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã tổ chức cuộc họp ứng phó áp thấp nhiệt đới trên Nam Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện đang có hai hình thái thời tiết là áp thấp nhiệt đới gần bờ đang suy yếu.
Và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đang mạnh lên nên rất nguy hiểm ở khu vực Nam Trung Bộ.
Theo đó, bão số 12 sẽ kết hợp với không khí lạnh, triều cường gây thời tiết xấu trên biển.
Khả năng mưa lớn gây ngập úng và sạt lở đất nghiêm trọng ở khu vực Nam Trung Bộ.
Hiện bão số 12 đang mạnh cấp 8, di chuyển rất nhanh, càng vào gần bờ càng mạnh.
Theo tính toán của các chuyên gia khí tượng thủy văn, khoảng 2 ngày nữa.
Bão số 12 mạnh cấp 10 sẽ ảnh hưởng trực tiếp vào các tỉnh Nam Trung Bộ đến Nam Bộ.
Hiện các tỉnh Nam Trung Bộ đang bị chia cắt do mưa lũ.
Nếu tiếp tục đối mặt với mưa lớn của bão số 12 sẽ gây ra lũ trồng lũ hoặc mưa lớn rồn rập.
Trong khu vực từ Huế đến Quảng Ngãi với lượng mưa có thể lên tới 1.000 mm.
Theo cảnh báo, đây là mức rất nguy hiểm.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Từ Nam Trung Bộ đến Nam Bộ tiếp tục theo dõi sát thông tin bão số 12 để kịp thời thông báo cho người dân.
Tổ chức trực canh tại các hồ chứa, nhất là các tuyến đê biển.
Và chủ động sơ tán dân ở vùng nguy hiểm.
Để bảo đảm an toàn cho các tàu cá ngư dân trên biển, lực lượng bộ đội biên phòng tuyến biển Nam Trung Bộ.
Đang tích cực kêu gọi, thông báo cho các tàu thuyền đánh bắt xa bờ kịp thời tránh chú bão.
Đặc biệt theo dõi tình hình các hồ chứa để có kế hoạch hạ mực nước hồ chứa xuống dưới mực nước theo quy trình.